Trong những ngày qua, nhiều người dân ở huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam đã kéo nhau ra bờ sông Trường.
Đoạn chảy qua xã Phước Hiệp của huyện Phước Sơn, đào đãi vàng sa khoáng.
Tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng của những người đào đãi vàng và gây ô nhiễm môi trường.
Theo chính quyền địa phương, đa số những người đi đào đãi vàng ở đây không có việc làm ổn định.
Nên phải đi đào đải vàng để kiếm thêm thu nhập lo cho cuộc sống hàng ngày.
Một ngày họ bắt đầu làm từ 7 giờ sáng cho đến chiều tối.
Trung bình mỗi ngày chỉ kiếm vài chục ngàn đồng, nhiều nhất thì được vài trăm ngàn đồng.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng ở huyện Phước Sơn đã nhiều lần tổ chức truy quét nạn đào đãi vàng trái phép dưới lòng sông Trường.
Nhưng đến nay tình trạng đào đãi vàng trái phép vẫn chưa được khắc phục.
Để bảo đảm tính mạng người khai thác vàng và tránh gây ô nhiễm môi trường.
Đề nghị cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam và huyện Phước Sơn cần tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động người dân không đào đãi vàng trái phép.
Đồng thời có kế hoạch đào tạo nghề giúp cho người dân có việc làm, tăng thu nhập, ổn định cuộc sống.